Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng và ngài Abdul Hamid Al Khalifa, Tổng Giám đốc Quỹ Phát triển Quốc tế của Tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ.
Đã ký kết hiệp định vay trị giá 45 triệu đô la Mỹ cho dự án cải thiện hạ tầng giao thông thành phố Đà Nẵng.
Dự án cải thiện hạ tầng giao thông thành phố Đà Nẵng có tổng mức đầu tư là 61,37 triệu đô la Mỹ.
Trong đó vốn vay là 45 triệu đô la Mỹ, vốn từ ngân sách của thành phố hơn 16 triệu đô la Mỹ.
Dự án dự kiến được hoàn thành vào cuối năm 2022 sẽ góp phần giúp thành phố miền Trung phát triển cơ sở hạ tầng giao thông một cách hiệu quả và bền vững.
Qua đó góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống của người dân, giảm tai nạn giao thông, giảm ô nhiễm môi trường và cải thiện điều kiện đi lại của người dân.